Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Văn phòng Thủ tướng Lào Sụ Văn Phênh Búp Phả Nu Vông và đoàn cán bộ Văn phòng Thủ tướng Lào sang thăm, trao đổi kinh nghiệm trong lĩnh vực pháp luật với Văn phòng Chính phủ, các bộ ngành trung ương của Việt Nam.
Thủ tướng đã đánh giá cao mối quan hệ gắn bó, chặt chẽ giữa văn phòng chính phủ hai nước, đặc biệt là việc hai bên đã chủ động tổ chức các chuyến thăm lẫn nhau để trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm trong việc xử lý từng lĩnh vực, từng nhiệm vụ cụ thể nhằm xây dựng pháp luật, quy chế làm việc, đối ngoại.
Trong thời gian vừa qua, điều này sẽ góp phần nâng cao hơn nữa sự hiểu biết, đúc rút kinh nghiệm của mỗi bên, từ đó đóng góp tốt hơn vào công tác tham mưu tổng hợp, phục vụ Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ hai nước.
Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam vừa bước vào giai đoạn mới và xác định rõ mục tiêu xây dựng trong thời kỳ này là chính phủ kiến tạo phát triển, liêm chính, hành động quyết liệt phục vụ nhân dân, chuyển phương thức chỉ đạo điều hành từ mệnh lệnh hành chính sang chính phủ kiến tạo và phục vụ, đặt nhiệm vụ phục vụ người dân và doanh nghiệp lên hàng đầu.
Trong chuyến thăm này, đoàn sẽ tìm hiểu về quy trình xây dựng pháp luật để vận dụng vào cho công tác của chính phủ Lào.
Quan trọng nhất, học được ứng dụng công nghệ thông tin, internet trong quản lý công việc, góp phần thúc đẩy xây dựng chính phủ điện tử.